Ban vận động hiến máu tình nguyện thành phố Đà Nẵng cho biết, từ đầu năm đến nay.
Toàn thành phố đã tổ chức 129 đợt truyền thông vận động với gần 35.000 người tham gia hiến máu tình nguyện.
Cụ thể, tính đến hết tháng 10 năm 2018, Thành đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội Chữ thập đỏ.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng và ban vận động hiến máu tình nguyện các cấp trên địa bàn.
Đã tổ chức 129 đợt truyền thông vận động với 34.977 người đã đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Qua đó thu được hơn 30.600 đơn vị máu, trong đó có hơn 2.000 đơn vị máu nóng.
Đây là nguồn máu đáp ứng kịp thời công tác cấp cứu và điều trị bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Bệnh viện Sản Nhi, Bệnh viện Ung Biếu, các bệnh viện trên địa bàn và lân cận.
Góp phần bảo đảm cấp cứu người bệnh ngay cả những trường hợp khẩn cấp.